Thưa quý vị, theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa nay ngày 26 tháng 8.
Đã có 18 561 945 liều được tiêm chủng trên toàn quốc, có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh.
Gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau, Sóc Trăng, Bắc Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiền Giang và Điện Biên. Và đến nay Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Từ nhiều nguồn khác nhau. Và vào tối ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8, 500.000 liều vaccine Pfizer.
Thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris công bố vào ngày 25 tháng 8.
Đã về tới thành phố Hồ Chí Minh và trong sáng ngày hôm nay, Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19 thuộc đợt tài trợ này.
Và từ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai cho người dân tự lấy mẫu xét nghiệm tại nhà.
Và triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố.
Trong đó thì tập trung tại các khu vực có nguy cơ cao là vùng cam và rất cao là vùng đỏ.
Với mục tiêu nhanh chóng tìm được các ca f trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai 10 xe xét nghiệm RT-PCR lưu động xuống tại 10 quận huyện.
Do vậy mà trong 2 ngày qua thì số ca F được phát hiện tăng cao.
Tổng số mẫu xét nghiệm nhanh đã thực hiện là 619.553 mẫu.
Trong đó thì có 19.484 người dương tính, chiếm 3,1% số mẫu xét nghiệm.
Còn tại Hà Nội thì vào trưa ngày hôm nay.
Ngày 26 tháng 8. Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 26 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 33 ca mắc mới, trong đó thì 23 ca tại cộng đồng và 10 ca tại khu cách ly.